Nhiều địa phương sẽ bắt đầu cho học sinh các bậc mầm non và tiểu học quay trở lại trường.
Và để chuẩn bị đón trẻ quay trở lại thì hiện các trường đang gấp rút tổng vệ sinh toàn trường.
Chào đón các em đi học kể từ ngày 11 tháng 5. Sau đây là ghi nhận tại Đà Nẵng và Khánh Hòa.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã có công văn gửi Phòng Giáo dục và Đào tạo các quận, huyện.
Về việc chuẩn bị cho trẻ đến trường bình thường như trước đây nhưng phải bảo đảm các điều kiện phòng chống dịch bệnh.
Như đeo khẩu trang, rửa tay khi vào trường đưa đón trẻ.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ cũng như Ủy ban nhân dân thành phố, chúng tôi cũng đã chuẩn bị chu đáo điều kiện để các em đi học lại.
Đó là có một cái văn bản hướng dẫn chi tiết cho các trường về cái việc vệ sinh các cái trường lớp.
Chuẩn bị các cái điều kiện về sát khuẩn, về rửa tay, về đo thân nhiệt cho học sinh.

đó là một văn bản hướng dẫn chi tiết cho các trường về việc vệ sinh các trường